Bộ Giao thông Vận tải vừa có tờ trình Chính phủ thẩm định báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam với tổng mức trên 314.000 tỷ đồng.
Với ba phương án thực hiện, phương án 1, nhà nước hỗ trợ khoảng 41.500 tỷ đồng, đầu tư với chiều dài 467 km.
Gồm các đoạn Nam Định, Vinh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế theo hình thức BT, đoạn Bình Thuận, Đồng Nai.
Phương án 2, nhà nước hỗ trợ khoảng 63 tỷ đồng, đầu tư với chiều dài khoảng 916 km.
Cùng các đoạn Nam Định Quảng Bình, đoạn Quảng Trị Thừa Thiên Huế theo hình thức BT, đoạn Nha Trang Đồng Nai.
Phương án 3, nhà nước hỗ trợ khoảng 70.000 tỷ đồng, đầu tư chiều dài khoảng 1.000 km.
gồm các đoạn Nam Định - Quảng Bình, đoạn Phú Yên - Đồng Nai.
Theo tính toán của Bộ Giao thông Vận tải, để thực hiện dự án sẽ có khoảng hơn 6.500 ha đất bị thu hồi.
Và dự kiến làm ảnh hưởng tới khoảng 15.500 hộ dân, trong đó dự kiến phải tái định cư khoảng 3.900 hộ.
Kinh phí bồi thường giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư khoảng hơn 27.400 tỷ đồng.